Dịch COVID-19 tiếp tục lan rộng tại nhiều nước châu Âu và đặc biệt là tại tâm dịch Italia.
Italia thông báo số ca tử vong tại nước này đã tăng gần gấp 3 lần, có nghĩa là lên 366 trường hợp.
Khiến nước này trở thành nước có số người thiệt mạng cao thứ hai trên thế giới do COVID-19 sau Trung Quốc.
Tính tới ngày 8 tháng 3, số ca tử vong do COVID-19 tại Italia là 366, tăng mạnh so với con số 133 một ngày trước đó.
Trong khi số ca nhiễm mới là hơn 7.300 trường hợp.
Đáng chú ý, tham mưu trưởng quân đội Italia cũng nằm trong số các ca nhiễm mới.
Hiện nhà chức trách đã kêu gọi người dân miền Bắc không di chuyển xuống phía Nam để tránh lệnh phong tỏa mới được ban bố.
Cùng ngày, nhiều quốc gia châu Âu khác cũng xác nhận các ca nhiễm mới như Thụy Sĩ hay Anh.
Hội đồng châu Âu có trụ sở tại Bruxelles cũng phát hiện trường hợp dương tính thứ hai.
Đồng thời cách ly gần 50 nhân viên cơ quan này.
Số trường hợp nhiễm bệnh ở Đức đã tăng lên 1.040 người.
Bộ trưởng Y tế Liên bang Đức Jens Spahn đã yêu cầu hủy tất cả các sự kiện có trên 1.000 người tham dự.
Trong khi đó, Bộ trưởng Y tế Pháp cũng đưa ra thông báo tương tự.
Trong bối cảnh số ca nhiễm COVID-19 tại nước này đã vượt quá con số.
Quyết định mới của Đức và Pháp được cho là sẽ tác động mạnh đến đời sống thể thao và giải trí.
Khiến nhiều sự kiện lớn bị hủy bỏ.
Còn tại Trung Đông, Iran tâm dịch trong khu vực hôm qua cũng ghi nhận gần 50 ca tử vong do COVID-19.
Buộc nhà chức trách phải thắt chặt các biện pháp kiểm soát dịch.
Với 49 ca tử vong mới, Iran đã ghi nhận 194 người thiệt mạng do COVID-19 trong khi có gần 6.600 ca nhiễm.
Hãng hàng không Iran Air cùng ngày thông báo đã dừng mọi chuyến bay tới châu Âu.
Iraq cùng ngày xác nhận thêm 2 ca tử vong mới, nâng tổng số người thiệt mạng do COVID-19 lên con số 6.
Cùng ngày, Liban và Kuwait cũng thông báo ghi nhận các ca nhiễm mới.
Nâng số ca nhiễm tại hai quốc gia này lên gần 100.